Trong cuộc bầu cử giữa nhiệm kỳ lần này, cử tri Mỹ sẽ đi bỏ phiếu bầu lưỡng viện Quốc hội khóa 100.
Cùng hàng loạt vị trí thống đốc và chính quyền các bang.
Tâm điểm chú ý là cuộc bầu cử Quốc hội Liên bang, vốn được cho là mang tính quyết định.
Đến cán cân quyền lực trên chính trường Mỹ và có ảnh hưởng lớn đến đường hướng phát triển.
Của siêu cường thế giới này, ít nhất là trong 2 năm tới.
Mặc dù kết quả chính thức chỉ được công bố sau ngày bầu cử.
Nhưng được dự báo sẽ không nằm ngoài ba kịch bản.
Bao gồm kịch bản thứ nhất là Đảng Dân Chủ tiếp tục kiểm soát Quốc hội lưỡng viện.
Kịch bản thứ hai là Đảng Dân Chủ tiếp tục kiểm soát Thượng viện.
Kịch bản thứ ba là Đảng Cộng hòa giành chiến thắng tại Hạ viện.
Đảng Dân Chủ thất bại ở cả hai viện Quốc hội Mỹ.
Theo đánh giá của giới chuyên gia thì kịch bản thứ hai.
Đảng Dân Chủ tiếp tục kiểm soát Thượng viện, Đảng Cộng hòa giành chiến thắng tại Hạ viện.
Nhiều khả năng sẽ diễn ra nhất.
Khả năng tiếp theo là kịch bản thứ ba và gần như không có cơ hội cho kịch bản thứ nhất xảy ra.
Trước thềm bầu cử, Đảng Dân Chủ đang nắm quyền kiểm soát lưỡng viện Quốc hội với chênh lệch rất mong manh.
Theo giới quan sát, cuộc bầu cử giữa nhiệm kỳ lần này được xem là phức tạp và khó dự báo.
Trong giai đoạn đầu tranh cử, các cuộc thăm dò đều cho các kết quả bất lợi đối với Đảng Dân Chủ.
Vào giai đoạn nước rút, phe Cộng hòa càng có lợi thế.
Khi cử tri quan ngại tình trạng lạm phát cao và viễn cảnh ảm đạm của nền kinh tế.
Tuy nhiên, bầu cử Mỹ thường tiềm ẩn nhiều yếu tố bất ngờ và kỳ bầu cử năm nay cũng không ngoại lệ.
Thông tin liên quan tới cuộc bầu cử giữa nhiệm kỳ năm 2022 của Mỹ.
Nhóm theo dõi bầu cử Mỹ của trường đại học Florida cho biết.
Đã có trên 42 triệu cử tri nước này bỏ phiếu sớm trong cuộc bầu cử lần này.
Cao hơn số lượng cử tri bầu cử sớm năm 2018.
Tuy nhiên, việc cử tri Mỹ tiến hành bỏ phiếu sớm đã vấp.
Phải sự phản đối của Đảng Cộng hòa.
Đặc biệt là sau thất bại của cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Trước Đảng Dân Chủ của Tổng thống Joe Biden.
Trong số hơn 40 triệu lá phiếu được bỏ sớm.
Có hơn 19,3 triệu phiếu được bỏ trực tiếp.
Và 22,7 triệu phiếu được gửi qua đường biêu điện.
Cuộc bầu cử giữa nhiệm kỳ quan trọng này.
Sẽ chính thức diễn ra vào sáng ngày 8 tháng 11 theo giờ địa phương.
Tức tối cùng ngày theo giờ Việt Nam.
Tại kỳ bầu cử lần này.
Các cử tri Mỹ sẽ bầu lại toàn bộ 435 ghế hạ nghị sĩ liên bang.
Với nhiệm kỳ 2 năm.
ba mươi năm trong tổng số một trăm linh ghế thượng nghị sĩ liên bang nhiệm kỳ sáu năm
Trong đó 15 ghế hiện do Đảng Dân Chủ nắm giữ.
Ghế do Đảng Cộng hòa kiểm soát.
ngoài ra các cử tri cũng gầu chọn ba mươi sáu ghế thống đốc bang

hàng nghìn nghị sĩ cấp bang và quan chức địa phương